Của lực chức năng, ví dụ như kiểm lâm, của chính quyền xã, của thôn. Câu chuyện giữ rừng và phá rừng ở Bắc Kạn chỉ là một ví dụ trong nhiều câu chuyện đau lòng về mất rừng tự nhiên ở nhiều địa phương trên cả nước.
Một nguyên nhân cơ bản liên quan đến lực lượng giữ vai trò nòng cốt trong công tác quản lý, bảo vệ rừng là kiểm lâm.
Theo quy định tại Nghị định 119/2006 NDCP ngày 16 tháng 10 năm 2006 của Chính phủ, mỗi kiểm lâm viên được quy định phụ trách 1.000 hecta rừng.
Tuy vậy, tại các tỉnh Tây Bắc hiện nay.
Nhiều kiểm lâm viên đang phải phụ trách từ 2.000 đến 3.000 hectare rừng.
Lực lượng mỏng, giữ diện tích lớn nên giữ rừng là vấn đề nan giải đối với lực lượng này.
Tháng 7 năm 2016, Văn phòng Chính phủ đã ban hành thông báo số 191 TB VPCP về kết luận của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ yêu cầu thực hiện nghiêm chủ trương dừng khai thác gỗ rừng tự nhiên.
Theo kết luận số 97 KLTW ngày 9 tháng 5 năm 2014 của Bộ Chính trị.
Thực hiện nghiêm túc đóng cửa rừng tự nhiên, không chuyển mục đích sử dụng 2,25 triệu hectare rừng tự nhiên hiện còn sang mục đích khác.
Kể cả các dự án, công trình đã được phê duyệt nhưng chưa triển khai, trừ các dự án phục vụ quốc phòng, an ninh đặc biệt phải được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và không chuyển đổi rừng tự nhiên nghèo sang trồng cây công nghiệp.
Nhưng có thể chỉ một ngày để con người tàn phá những khu rừng tự nhiên lâu năm.
Thực trạng phá rừng Tây Bắc đang ở mức đáng báo động và hậu quả khôn lường.
Trước thực tế này, các địa phương khu vực Tây Bắc đã đề ra những giải pháp tăng cường cứu giữ rừng.
Một trong những giải pháp được cho là cứu cánh của khu vực Tây Bắc là đẩy mạnh trồng rừng bổ sung thay thế.
Tuy vậy, việc trồng rừng ở các địa phương đang được triển khai một cách ì ạch, đạt rất thấp so với kế hoạch đề ra.
Việc phục hồi hệ sinh thái rừng tự nhiên hiện cũng đang còn nhiều thách thức như thiếu các cơ chế khuyến khích.
Nhiều doanh nghiệp, chủ hộ khó tiếp cận nguồn vốn, nguồn giống và kỹ thuật.
Khả năng tiếp thu kỹ thuật mới của chủ rừng nhỏ hạn chế, năng lực quản lý rừng còn thấp.
Phục hồi, giữ rừng và làm giàu cho rừng cần những giải pháp đồng bộ và quyết liệt hơn.
Nó có hai mặt, về mặt kỹ thuật thì các nhà khoa học, các chuyên gia về lâm nghiệp phải hiểu được là rừng của mình nó là cái gì.
Nó phát sinh ra như thế nào, nó diễn thế như thế nào, rồi nó tàn lụi như thế nào, cách nào để có thể khôi phục lại nó.
Nhưng mặt thứ hai là mặt chính sách và quản lý. Thế thì nhà khoa học không làm ra chính sách và quản lý được.
Bài toán chung không chỉ giải quyết vấn đề rừng đơn lẻ mà trước hết là phải xem xét những con người mà người ta sống gắn bó với rừng đấy.
Để tạo cho người ta có một cái cuộc sống, có một sinh kế mà ít phụ thuộc hơn vào rừng, để người ta có thể giảm bớt cái sức ép đó vào rừng.
Sau đó mới là những vấn đề khác, ví dụ như là những vấn đề về chính sách, rồi vấn đề về quản lý bảo vệ, vấn đề về kỹ thuật, vân vân.
Thế nhưng mà cái cốt lõi là rừng có bị mất hay không thì cũng chính là do con người.
Rừng cứ mất dần và hệ lụy là sự cuồng nộ của thiên nhiên, lũ ống, lũ quét, hạn hán, sạt lở đất ngày càng gia tăng.
Vẫn biết công cuộc giữ rừng vô cùng gian nan, nhưng chúng ta nên nhìn vào thực tế giữ rừng, chứ không chỉ là những con số báo cáo.
Nếu nơi nào xảy ra phá rừng nghiêm trọng thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Điều này đã được Thủ tướng quy định tại quyết định 245 QĐ-TTg về thực hiện trách nhiệm quản lý nhà nước của các cấp về rừng và đất lâm nghiệp.
Quyết định 07/2012 QĐ-TTg ban hành một số chính sách nhằm tăng cường công tác bảo vệ rừng.
Đã đến lúc chính quyền các cấp, các địa phương cần tìm được cách gỡ khó và những biện pháp lâu dài để có giải pháp giữ rừng.
Thưa quý vị, rừng là tài nguyên vô cùng quan trọng bởi rừng có tác động rất lớn đến khí hậu, giúp giảm thiểu những thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra và là lá phổi xanh của thế giới.
Việc giữ rừng vẫn luôn là bài toán nan giải, nhưng nếu chúng ta không cương quyết và có những giải pháp triệt để để giữ rừng thì chúng ta sẽ tự đánh mất đi chất lượng sống của chính mình.
Khai thác, sử dụng tài nguyên rừng một cách bền vững không chỉ đòi hỏi ý thức từ chính những đơn vị khai thác.
Và cả chính người tiêu dùng khi sử dụng một sản phẩm gỗ. Vì sao lại như vậy?
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi đoạn phim ngắn ngay sau đây.
Những khu rừng nhiệt đới có tầm quan trọng sống còn đối với hành tinh của chúng ta.
Bởi rừng là nơi có đa dạng sinh học vô cùng phong phú, rừng còn có tác động mạnh mẽ đến khí hậu và là nơi sản sinh ra những nguồn tài nguyên cần thiết cho nhân loại.
Ngày nay, gỗ rừng nhiệt đới hiện diện ở khắp nơi trong mọi ngôi nhà.
Đó là những chiếc bàn, chiếc ghế, cửa ra vào hay cửa sổ và còn rất nhiều những vật dụng gỗ phong phú khác.
Mua và sử dụng đồ gỗ không có nghĩa là sẽ đe dọa đến rừng nếu như chúng ta chắc chắn được nguồn gỗ đó được khai thác một cách hợp pháp và bền vững.
Khái niệm bền vững có nghĩa là chúng ta thỏa mãn những nhu cầu hiện tại của bản thân.
Mà không làm ảnh hưởng đến nhu cầu của thế hệ tương lai.
Để đạt được mục tiêu này, các công ty lâm nghiệp đóng một vai trò quyết định.
Trước khi họ bắt đầu một hoạt động khai thác, họ đã vẽ ra toàn bộ hệ thống động thực vật trong khu rừng đó.
Họ lựa chọn những cây gỗ đã trưởng thành, bảo vệ, chăm sóc những cây non và bảo tồn những cây mang hạt giống để bảo đảm sau khi khai thác, rừng có thể tự tái sinh.
Những nhà khoa học sẽ giám sát tình trạng tổng thể của những khu rừng.
Họ đo lường một cách khách quan những tác động đến rừng từ những hoạt động của con người.
Để có thể bảo vệ rừng thì cần phải hiểu rừng nhiều hơn và đó chưa phải là tất cả.
Mọi hoạt động quản lý bền vững rừng của tất cả các công ty đều có liên quan đến dân cư địa phương trong bảo vệ môi trường và quy hoạch đất đai.
Những công ty này hỗ trợ cho người dân ở vùng sâu, vùng xa có thể tiếp cận những dịch vụ y tế, chăm sóc sức khỏe, giáo dục và nước sạch.
Chính vì thế, quản lý bền vững được coi là cái gốc của sự phát triển.
Dĩ nhiên, ở bất cứ nơi đâu, việc kinh doanh mặt hàng gỗ từ những cây đang phát triển sẽ tạo ra nguồn thu nhập, không chỉ cho các doanh nghiệp mà còn cho cả những người lao động, thậm chí cả những bên liên quan, bao gồm cả thợ thủ công, người vận chuyển và cả chính phủ.
Quản lý bền vững giúp bảo đảm giữ được rừng phát triển, từ đó tạo ra nguồn tài nguyên và thu nhập dài hạn.
Với việc tuân thủ các quy định nghiêm ngặt, chất lượng sinh trưởng của cây sẽ được bảo đảm và giúp khách hàng truy xuất được nguồn gốc sản phẩm.
Những chứng chỉ cũng là cách để mỗi khách hàng trở thành chìa khóa của việc quản lý bền vững những khu rừng nhiệt đới.
Tất cả những gì chúng ta cần làm là mua những sản phẩm gỗ có dán nhãn bền vững để bảo tồn tài nguyên rừng của chúng ta và nhận được những giá trị vượt trội từ rừng.
Tiêu thụ có trách nhiệm cũng là yếu tố quan trọng quyết định sự tồn tại của những khu rừng nhiệt đới.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua năm 2015 mở ra một tương lai mới cho loài người.
Là một chương trình hành động chung của nhân loại trước những chuyển biến của thế giới.
Tại Việt Nam, một mạng lưới các bạn thanh niên đã ra đời với mục đích đóng góp cho kế hoạch hành động quốc gia thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Đó chính là mạng lưới Youth Force 2019.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về những hoạt động ý nghĩa của Youth 2019.
Đây là không gian hoạt động của nhóm Green Fingers, những ngón tay xanh.

mục đích của nhóm green fingers việt nam khi mà tham gia vào mạng lưới hai nghìn ba mươi youthforce việt nam

Một sức mạnh, cùng truyền đạt những cái thông điệp về 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Và đặc biệt thì Green Finger hướng tới các hoạt động về môi trường cũng là một trong 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Mà tất cả các nước đang theo hiện nay.
Được thành lập từ năm 2000.
Youth Force tập trung các nhóm thanh niên, sinh viên hoạt động xã hội trên nhiều lĩnh vực.
Như môi trường, văn hóa, giáo dục, năng lượng trên toàn quốc.
Sự kết hợp này nhằm tạo nên một khối đoàn kết, tập trung sức mạnh của tri thức và tinh thần của giới trẻ.
Trước hành động vì Việt Nam bền vững.
Sau hơn 2 năm hoạt động thì mạng lưới không chấp pháp Việt Nam thì cũng đã có được một vài cái thành tích.
Một vài cái ấn tượng trong rất là nhiều bạn.
Thì trước hết là chúng tôi đã có được một cái mạng lưới hơn 40 nhóm thành viên.
Là 40 cái nhóm dự án thanh niên cũng đang hoạt động rất là tích cực tại Việt Nam.
Trải dài từ khắp ba miền.
Ngoài ra thì nếu tính gọi là tính số lượng của các nhóm thành viên.
Thành viên trong các nhóm thành viên đó thì chúng tôi có khoảng độ hơn 4.000 thành viên.
Như vậy là cũng là một cái số lượng các bạn thanh niên đang rất là tích cực.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã tổ chức thông qua được nhiều cái sự giúp đỡ, hỗ trợ từ các cái bên đối tác.
Cũng như là các cái nguồn quỹ tài trợ trong.
Trong 2 năm vừa qua thì cũng đã tổ chức được rất là nhiều cái chuỗi training tập huấn.
Về 17 mục tiêu phát triển bền vững cho các bạn thanh niên.
Cũng như là cái chuỗi tập huấn liên quan đến làm sao để các bạn ấy có thể với những cái ý tưởng.
Về các hoạt động xã hội, làm sao có thể biến các ý tưởng đó thành hiện thực.
Youth Force 2030 Việt Nam cũng là một thành viên mạng lưới các thủ lĩnh thanh niên.
Thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương nhằm thúc đẩy thanh niên tạo ra những thay đổi tích cực.
Hướng tới một xã hội hòa nhập và hòa bình.
Từ đó giúp nhận thức rõ hơn về các mục tiêu, cụ thể hóa các hành động đang triển khai.
Kết nối sức mạnh.
Youth Force 2030 Việt Nam kỳ vọng sức trẻ sẽ góp phần phát triển đất nước bền vững hơn.
Phát triển bền vững cần có sự chung tay của cả cộng đồng và đặc biệt là thế hệ trẻ.
Những con người nắm giữ tương lai của đất nước và Youth 2030 đã và đang kết nối.
Tuổi trẻ để mỗi người nhận thức được vai trò của mình trên con đường phát triển bền vững của quốc gia.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.